Hormone tuyến giáp có vai trò điều hòa chuyển hóa và kích thích quá trình sinh sản, tăng trưởng của tế bào.
Do đó, tình trạng thiếu hoặc thừa hormone tuyến giáp đều gây ra những vấn đề sức khỏe nghiêm trọng.
Đặc biệt là ở trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai.
Qua nhiều nghiên cứu, tỷ lệ mắc các bệnh lý tuyến giáp khoảng 30% trong số những người từ 18 đến 65 tuổi.
Tỷ lệ mắc bệnh tăng lên theo tuổi và thường gặp ở phụ nữ với tỷ lệ là 5 nữ, 1 nam.
Và trong mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về bệnh tuyến giáp.
Với sự tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Hà Nội.
Tuyến giáp là tuyến nội tiết quan trọng sản sinh ra các hormone điều.
Các chuyển hóa trong cơ thể người, nằm trước cổ và dưới đáy họng.
U tuyến giáp là tình trạng phát triển một khối mô hoặc tế bào tập trung ở khu vực này.
Làm thay đổi các chức năng của tuyến giáp, gây mất thẩm mỹ cho người bệnh.
U tuyến giáp có thể là các khối u lành tính hoặc ác tính, còn gọi là ung thư tuyến giáp.
Trường hợp u ác tính ít gặp, chỉ khoảng 4 đến 7%. Đa số thường gặp là u tuyến giáp lành tính.
Như u dạng tuyến của tuyến giáp, viêm tuyến giáp, bướu giáp đa nhân và u nang tuyến giáp.
U tuyến giáp lành tính theo thời gian có thể tăng lên về kích thước.
Chèn ép các cơ quan xung quanh, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống và hình ảnh thẩm mỹ của người bệnh.
Khi u chèn ép vào thực quản gây khó khăn trong quá trình ăn uống thức ăn.
Chèn ép vào khí quản làm người bệnh khó thở, khan giọng.
Nếu không điều trị dứt điểm, u có thể gây ra các biến chứng như viêm tuyến giáp và rối loạn chức năng tuyến giáp.
Vâng, thưa bác sĩ, thì đối với các bệnh lý tuyến giáp thì những dấu hiệu thường gặp sẽ là gì ạ?
Các cái bệnh tuyến giáp khi mà có các cái rối loạn về hình thể, kích thước, về chức năng của tuyến giáp.
Thì nó có thể gây ra các cái bệnh tuyến giáp khác nhau.
Cái bệnh đơn giản nhất, ví dụ như là khi mà tuyến giáp nó phì đại đơn thuần.
Chức năng nó vẫn hoạt động bình thường, người ta gọi là cái bệnh bướu giáp hay là dân gian thường gọi là bệnh bướu cổ.
đấy thì đơn thuần
Đơn thuần ở đây là tuyến giáp nó to ra, nó ảnh hưởng tới thẩm mỹ và có thể nó to quá, quá lớn.
Thì có thể ảnh hưởng tới cái vấn đề về chèn ép dẫn tới khó nuốt hoặc là nặng hơn nữa là khó thở.
Tuy nhiên là cái chức năng tuyến giáp ở đây là vẫn bình thường.
Cái bệnh mà một cái bệnh khác cũng rất là phổ biến của tuyến giáp đó là cái bướu giáp nhân.
Bướu giáp nhân nó có thể nó tùy từng cái mức độ khác nhau.
Thì từ có khi rất là nhỏ mà chỉ phát hiện bằng cách siêu âm.
Hoặc là có thể nó rất là lớn.
Mà chúng ta có thể sờ nắn được và chúng ta nhìn thấy được.
Và cũng như là cái bướu cổ đơn thuần ấy, thì cái bướu giáp nhân này cũng có thể gây ra các cái dấu hiệu chèn ép.
Và ảnh hưởng thẩm mỹ.
Tuy nhiên trong cái biếu giáp nhân thì chúng ta một cái điều đặc biệt là quan tâm.
Đó là cái sự phát triển của cái ung thư của cái khối u đó.
Đối với các bệnh về tuyến giáp thì còn có hai thể, đó là cường giáp và suy giáp.
Vậy thì bác sĩ có thể nói rõ hơn về nguyên nhân gây ra hai thể bệnh này ạ?
Cái dạng bệnh nữa mà nó ảnh hưởng tới cái chức năng tuyến giáp.
Đó là cái suy giáp.
Cái chức tuyến giáp nó hoạt động nó kém hiệu quả ở đây.
Ở những cái bệnh nhân này có thể là tuyến giáp to ra hoặc có thể bình thường hoặc thậm chí nhỏ đi.
Và chức năng nó bị ảnh hưởng.
Và nó suy giáp.
Khi mà suy giáp thì ảnh hưởng tới các hoạt động chuyển hóa của cơ thể.
Ảnh hưởng tới cái hệ thống tim mạch, mỡ máu rồi các cái vấn đề khác về sức khỏe, giảm chuyển hóa.
Và bệnh nhân thường rất là mệt mỏi, chậm chạp.
Và các cái biến chứng của nó thường biến chứng tim mạch.
Và ngược lại với cái bệnh suy giáp ấy, là cái bệnh cường giáp.
Thế còn ngoài ra là bệnh nhân cái bệnh tuyến giáp có thể ảnh hưởng bởi các cái tình trạng viêm nhiễm.
Ví dụ có thể là do bị viêm cấp, viêm có mủ, áp xe tuyến giáp.
Hoặc là những trường hợp là viêm bán cấp.
Gây ra cái tuyến giáp của bệnh nhân sưng đau rất là khó chịu.
Bệnh nhân là rất là mệt mỏi và đau.
Vâng, vấn đề phát hiện và điều trị sớm sẽ cải thiện chất lượng cuộc sống của người bệnh ra sao thưa bác sĩ?
Tuyến giáp ấy, nó ảnh hưởng rất là nhiều tới cái vấn đề về chuyển hóa cũng như là tim mạch.
Khi mà ví dụ những người bệnh mà bị cường giáp nặng và kéo dài mà chúng ta không điều trị.
Thì cái tim của bệnh nhân nó luôn luôn trong tình trạng là hoạt động quá mức.
Thì nó sẽ dẫn tới là phì đại các cơ tim, suy tim.
Và ảnh hưởng tới các cái vấn đề và các cái bệnh lý về tim mạch.
Bệnh nhân cơ thể người ta bị suy kiệt.
Ngược lại đó thì đối với suy giáp cũng vậy.
Khi mà chúng ta mà không phát hiện sớm, không điều trị thì nó ảnh hưởng ở từng mức độ khác nhau.
Ví dụ như là đối với trẻ nhỏ từ trong bụng mẹ hoặc là những cái thứ tuổi trẻ nhỏ.
Mà chúng ta không phát hiện điều trị kịp thời thì đứa trẻ thường bị chậm phát triển trí tuệ.
Thậm chí nặng hơn là có thể mức đần độ.
Thế còn đối với những cái người lớn thì nếu mà cái suy giáp mà chúng ta không phát hiện, không điều trị.
Thì ảnh hưởng tới cái sức lao động rất là nhiều, cũng như là cái khả năng học tập, nghiên cứu ảnh hưởng rất nhiều.
Cũng thể ảnh hưởng tới các vấn đề tim mạch như là bệnh nhân thường bị các cái mỡ máu, xơ vữa mạch máu.
Rồi nặng hơn nữa là có thể bị tràn dịch màng tim màng phổi.
Một trong những yếu tố tiên quyết trong việc phòng ngừa và điều trị bệnh lý tuyến giáp.
Chính là điều hòa hệ thống miễn dịch, xây dựng thực đơn ăn uống khoa học, hợp lý và bổ sung iốt đúng cách.
Ngoài ra, việc tạo dựng thói quen tập thể dục đều đặn mỗi ngày.
Từ bỏ hút thuốc lá và kiểm tra sức khỏe định kỳ cũng là cách phòng ngừa bệnh.
Lý tuyến giáp vô cùng hữu hiệu.
Hiện nay, tại khoa nội tiết đái tháo đường, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với đội ngũ bác sĩ.
Là những chuyên gia đầu ngành trực tiếp tham gia khám, chữa bệnh.
Bên cạnh đó, chuyên khoa áp dụng các kỹ thuật mới như điều trị nhân lành tính tuyến giáp.
Bằng kỹ thuật đốt sóng cao tần, không cần phẫu thuật, không để lại sẹo.
Người bệnh cần được khám lâm sàng và làm các xét nghiệm hóc môn tuyến giáp.
Siêu âm tuyến giáp, chọc hút tế bào nhân tuyến giáp để phân biệt lành tính hay ác tính.
Những xét nghiệm này dùng để xác định vị trí, kích thước, số lượng và tính chất các nhân.
Vì vậy, lời khuyên của các chuyên gia y tế là mỗi người dân cần khám định kỳ thường xuyên.
Nhất là khi có những dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh về tuyến giáp.
Và trong một sức khỏe 365 ngày mai, các chuyên gia y tế của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ tiếp tục giải đáp về sự khác nhau giữa bệnh cường giáp và suy giáp.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.